Cả nước ta có 16 quận, huyện và 631 xã phường thị trấn phải sáp nhập nhằm tinh gọn bộ máy.
Đây cũng là nhiệm vụ cấp bách đối với các cấp ủy và tổ chức Đảng.
Bởi sáp nhập không chỉ để tinh gọn mà còn ổn định tổ chức.
Tạo tiền đề để đại hội đảng cấp cơ sở diễn ra thuận lợi.
Cách làm của tỉnh Yên Bái là một điển hình, mời quý vị theo dõi.
Để việc sáp nhập xã phường được thuận lợi, tỉnh Yên Bái đã sớm tiến hành sàng lọc cán bộ.
Giải quyết đội ngũ dôi dư theo hướng bố trí công tác khác với những người đủ tiêu chuẩn làm việc.
Hoặc giải quyết theo chính sách tinh giản biên chế với những người không đủ điều kiện và có cơ chế hỗ trợ rõ ràng.

để việc sắp nhập xã phường được thuận lợi tỉnh yên bái đã sớm tiến hành sang lọc cán bộ
giải quyết đội ngũ dôi dư theo hướng bố trí công tác khác với những người không đủ điều kiện và có cơ chế hỗ trợ ràng
để việc sắp nhập xã phường được thuận lợi tỉnh yên bái đã sớm tiến hành sang lọc cán bộ